Do ảnh hưởng của bão số 2, trong chiều nay, khu vực biển Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng đã có gió mạnh cấp 7, cấp 8, trời bắt đầu mưa.
Các cán bộ chiến sĩ và nhân dân huyện đảo đã khẩn trương thực hiện công tác phòng chống, ứng phó kịp thời với bão số.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng, đến đầu giờ chiều nay ngày 3 tháng 7.
Trên địa bàn huyện đảo Bạch Long Vĩ, gió đã chuyển từ Đông Bắc sang Bắc Tây Bắc và mạnh lên cấp 6, cấp 7.
Giật cấp 8, cấp 9, huyện đảo Bạch Long Vĩ đã vận động các tàu lớn di chuyển về đất liền tránh trú.
Tại đảo hiện còn 103 phương tiện tàu thuyền đang neo đậu trong âu cảng, 130 phương tiện nhỏ đã được đưa từ âu cảng lên bờ tránh bão.
Hiện khu vực biển quanh đảo Bạch Long Vĩ từ 3 đến 15 hải lý không còn phương tiện nào hoạt động.